Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng huy hiệu 50 năm tuổi Đảng cho đồng chí Vũ Khoan và huy hiệu 40 năm tuổi Đảng cho đồng chí Vương Văn Việt.
Cùng dự có Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình, đại diện Ban Dân vận Trung ương. Phát biểu ý kiến tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Từ tấm gương của đồng chí Vũ Khoan toát lên tinh thần rèn luyện, đổi mới sáng tạo, luôn cập nhật thông tin.
Đồng chí là người nhanh nhạy, linh hoạt trong chỉ đạo, điều hành kinh tế xã hội toàn diện, đóng góp lớn trong quá trình mở cửa hội nhập, đối thoại, đàm phán các hiệp định thương mại.
Chính vì thế, các đồng chí lãnh đạo, cán bộ, công chức, viên chức Văn phòng Chính phủ cũng cần học tập, phấn đấu, rèn luyện tấm gương này để vừa có kiến thức, quyết tâm cao, tinh thần cách mạng.
Bản lĩnh vượt qua mọi khó khăn để đóng góp thiết thực vào công cuộc xây dựng đất nước.
Thủ tướng cũng mong 8 đồng chí đảng viên nhận huy hiệu Đảng đợt này tiếp tục nỗ lực phấn đấu, đoàn kết, gìn giữ uy tín cho cơ quan, cá nhân.
Đóng góp nhiều hơn nữa cho sự nghiệp cách mạng, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ cơ quan giao phó.
Thay mặt những đồng chí được tặng huy hiệu Đảng, trong niềm xúc động, đồng chí Vũ Khoan bày tỏ niềm vinh dự được nhận huy hiệu Đảng, bày tỏ cảm ơn sự quan tâm của Đảng, Nhà nước.